Sáng nay 28 tháng 9, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã chào xã giao Quốc vương Campuchia Norodom Sihamoni.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã thông báo với Quốc vương về cuộc hội đàm của đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội hai nước.
Cũng như cuộc hội kiến với Chủ tịch Thượng viện Samdech Say Chhum và hội kiến với Thủ tướng Vương quốc Campuchia đạt kết quả tốt đẹp.
Hai bên quyết tâm củng cố và phát triển mối quan hệ hữu nghị hợp tác toàn diện giữa nhân dân hai nước.
Cũng như giữa hai quốc hội Việt Nam với Quốc hội và Thượng viện Campuchia.
Bày tỏ vui mừng được đón Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Sang thăm hữu nghị chính thức Vương quốc Campuchia, Quốc vương Norodom Sihamoni khẳng định.
Nhân dân Campuchia luôn ghi nhớ sự ủng hộ giúp đỡ to lớn và quý báu của dân tộc Việt Nam anh hùng.
Đặc biệt là các thế hệ lãnh đạo Việt Nam đã cùng vua cha Norodom Sihanouk xây dựng đường lối quan hệ bền vững giữa hai nước.
Quốc vương nhấn mạnh Campuchia và Việt Nam là hai nước láng giềng có tình đoàn kết hữu nghị lâu đời.
Là người anh em tốt đã dành cho nhau sự giúp đỡ quý báu cả trong quá khứ và hiện tại.